nội dung quyết định ghi rõ căn cứ vào hồ sơ thụ lý vụ án ngày mười ba tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
về việc yêu cầu mở thủ tục phá sản theo đề đơn yêu cầu của công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại và đầu tư fortuna
Công ty kiểm toán này đã bị Ủy ban chứng khoán đình chỉ tư.
sau khi xem xét tòa án nhân dân tp hcm xét thấy công ty thủy sản sài gòn mất khả năng thanh toán
Minh vừa có quyết định mở thủ tục phá sản đối với công ty.

Mất khả năng thanh toán nên quyết định mở thủ tục phá sản đối với công ty. Cùng với đó, xét đề xuất chỉ định doanh nghiệp quản lý thanh lý tài sản trong đơn yêu cầu mở thủ tục phá sản của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và đầu tư Fortuna.
Thì công ty hợp danh quản lý và thanh lý tài sản Sen Việt được chỉ định là doanh nghiệp quản lý thanh lý tài sản.
Trong quá trình giải quyết đơn yêu cầu mở thủ tục phá sản đối với Seaprodex Sài Gòn.
Giá Bitcoin tụt dốc không phanh khiến thị trường tiền mã hóa chịu tác động tiêu cực bởi đà bán tháo ồ ạt.
Vốn hóa toàn thị trường mã hóa bốc hơi hàng chục tỷ đô la Mỹ.
Theo dữ liệu của CoinMarketCap, trong phiên sáng ngày 6 tháng 5,
Giá Bitcoin đã lao dốc hơn 8% xuống còn 36.400 đô la Mỹ mỗi đồng.
Giá trị vốn hóa thị trường của đồng tiền bị thu hẹp còn 694 tỷ đô la Mỹ.
Đà bán tháo ồ ạt diễn ra ngay sau một ngày giá Bitcoin tăng áp sát ngưỡng 40.000 đô la Mỹ mỗi đồng.
Khối lượng giao dịch tăng 17,35% lên 43 tỷ đô la Mỹ.
Sắc đỏ cũng bao trùm các loại tiền mã hóa khác.
Tổng giá trị vốn hóa của toàn bộ thị trường tiền mã hóa giảm 7,18%.
Sau một ngày xuống còn 1.680 tỷ usd.
Ether, đồng tiền mã hóa lớn thứ hai, cũng chứng kiến giá giảm 6,64%, còn 2.750 tỷ đô la Mỹ.
Theo các chuyên gia, một trong những nguyên nhân khiến Bitcoin và nhiều đồng tiền mã hóa giảm giá mạnh.
Là do nhà đầu tư ngại Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed thắt chặt chính sách tiền tệ.
Bên cạnh đó, mối tương quan giữa giá Bitcoin và chứng khoán ngày càng mật thiết.
Đồng Bitcoin thường tăng giảm theo thị trường chứng khoán Mỹ.
Đà bán tháo đối với các cổ phiếu công nghệ Mỹ cũng khiến giá Bitcoin lao dốc.
Theo quy hoạch.
Mà Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trình Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc di dời toàn bộ cảng biển trên sông Sài Gòn để thực hiện các dự án phát triển đô thị.
Trong đó, ngoài cảng Ba Son và Tân Cảng Sài Gòn đã di dời đến Cát Lái.
Thì cảng Tân Thuận, quận 7 cũng sẽ được di dời để lấy mặt bằng thực hiện các dự án chỉnh trang đô thị.
Nằm trong đề án phát triển đô thị ven sông của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc di rời cảng Tân Thuận cùng một số dự án nâng cấp hạ tầng giao thông.
Sẽ chấm dứt tình trạng container dồn dập và các điểm nghẽn giao thông trong nhiều năm qua.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trình Bộ Giao thông Vận tải về việc di dời toàn bộ cảng biển trên sông Sài Gòn.
Để thực hiện các dự án phát triển đô thị.
Đồng thời xây dựng đầu tư phát triển cảng để tạo đà phát triển kinh tế thành phố.
Trong đó di rời cảng Tân Thuận cũng được xem là một trong những bước đầu tiên.
Và là tiền đề cho việc quy hoạch đồng bộ khu vực ven sông Sài Gòn.
Sau khi đề án phát triển kè sông và kinh tế dịch vụ ven sông Thành phố Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2022-2045 được Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hướng đến xây dựng hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng đa chức năng.
Dọc bờ sông Sài Gòn, tạo diện mạo mới cho ngành du lịch.
Và thúc đẩy sự tăng trưởng mạnh mẽ về kinh tế.
Tiến hành cưỡng chế tài khoản để thu nợ thuế đợt 1 với hai doanh nghiệp.
Trúng đấu giá đất Thủ Thiêm do chậm đóng tiền trúng đấu giá 90 ngày.
Hai công ty trúng đấu giá hai lô đất tại khu đô thị Thủ Thiêm vào cuối tháng 12 năm 2021.
Là công ty cổ phần Dream Republic trúng đấu giá lô đất số 3 năm, diện tích 6.446 m hai.
Phải đóng 3.820 tỷ đồng tiền sử dụng đất và 500 triệu đồng tiền lệ phí trước bạ.
Với diện tích thực hiện chức năng thương mại dịch vụ.
Công ty cổ phần Shinmiga trúng đấu giá lô đất số 38, diện tích 8.568,1 m hai.
Đóng 4.000 tỷ đồng tiền sử dụng đất, được miễn nộp lệ phí trước bạ.
Theo hướng dẫn về lệ phí trước bạ đối với diện tích đất ở.
Cuối tháng 4, cả hai có văn bản cam kết sẽ thanh toán một khoản tiền 100 tỷ đồng.
Vào ngân sách nhà nước trước ngày 30 tháng 4 để thể hiện thiện chí tiếp tục thực hiện dự án.
Thế nhưng cơ quan thuế vẫn chưa nhận được thông tin về việc thực hiện chuyển số tiền này.
Vào ngân sách nhà nước.
Chi cục thuế tp Thủ Đức, tp Hcm sẽ cưỡng chế tài khoản ngân hàng.
Theo quy định của luật quản lý thuế.
Vì tiền thuế nợ quá 40 ngày kể từ ngày hết thời hạn nộp theo quy định.
Theo Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh, thời gian qua đã có một số dấu hiệu biến động.
Trên thị trường bất động sản như tình trạng mất cân bằng cung cầu, lệch pha phân khúc.
Thực trạng trên đang diễn ra tại nhiều thành phố lớn, trong đó nổi trội là thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, giá bất động sản cũng liên tục tăng, quá sức so với thu nhập của người dân.
Khảo sát của Savills Việt Nam cho thấy.
Trong 3 tháng đầu năm 2022, tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ ghi nhận duy nhất một dự án hiện hữu.
Mở bán giai đoạn tiếp theo với 884 sản phẩm.
Tương ứng nguồn cung mới theo quý thấp nhất kể từ năm 2013.
Giới chuyên gia nhận định thị trường bất động sản tại các thành phố lớn.
Đang có dấu hiệu bị lệch pha cung cầu.
Đặc biệt thiếu trầm trọng nhà ở giá thấp nhưng lại thừa nhà giá cao.
Khi mà cái nền kinh tế nó đang khó khăn.
Thì cái nhu cầu về đầu tư vào cái khúc bất động sản.
Cái phân khúc có cái phân khúc cao cấp ấy.
Nó sẽ bị hạn chế đi.
Cho nên là cái xu hướng của thị trường nó đã có cái thay đổi.
Đó cũng là một trong những nguyên nhân nó dẫn đến là cái gọi là cái lệch pha.
Cái bất cân xứng giữa cái khúc thị trường cao cấp cũng như là khúc thị trường cấp thấp.
Tất cả các phân khúc hiện nay là gần như hiếm vì lý do là số lượng dự án duyệt mới.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh những năm gần đây rất là ít.
Chính vì vậy nguồn cung không có.
Và đặc biệt đối với nhà ở xã hội.
Cũng như nhà có giá vừa túi tiền gần như không có.
Riêng với phân khúc đất nền.
Thành phố Hồ Chí Minh gần như không có nguồn cung loại hình này trong suốt nhiều tháng qua.
Nguồn cung hiện tại ở thị trường này đa số là hàng tồn kho từ những dự án cũ giá trị cao.
Do việc siết chặt cấp phép xây dựng và sự khan hiếm quỹ đất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các cái dự án đất nền hiện nay là không được khuyến khích xây dựng.
Vì là cái đối tượng người mua của các dự án đất nền này.
Thường thường là những người mua để đầu tư.
Và khi mà họ mua để đầu tư.
Thì họ có xu hướng là để cái khu đất đó và bán đi bán lại cho chờ tăng giá.
Nó không có thật sự là tạo ra được cái một căn nhà.
Để mà cho có người vào sinh sống hay tạo nên một cái khu dân cư.
Thiếu cung trong lúc tổng cầu rất lớn.
Đã dẫn đến tình trạng giá nhà đất tăng liên tục trong hơn 5 năm qua.
Chỉ số giá nhà ở cao gấp hơn 20 lần so với thu nhập trung bình của xã hội.
Làm cho nhiều hộ gia đình và cá nhân khó tạo lập được nhà ở. Nhìn chung cả nước, giá nhà biệt thự đã tăng tới 82.

đất nền biểu nơi đã tăng tới bốn mươi năm mươi
Qua tìm hiểu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mức độ tăng giá bất động sản đến từ sự kỳ vọng tăng trưởng trong tương lai.
Nhà đầu tư tìm mua các sản phẩm mới.
Coi như kênh đầu tư và giữ tiền an toàn.
Để chờ tăng giá trong tương lai.
Đó là những nguyên nhân chủ yếu khiến giá bất động sản luôn tăng trưởng dương.
Dù trong bối cảnh dịch bệnh.
Vẫn với chiêu thức cũ nhưng các đối tượng có kịch bản mới và tinh vi hơn.
Khiến nhiều người dân vẫn sập bẫy của tội phạm lừa đảo.
Với hình thức dụ dỗ kinh doanh qua mạng.
Giả danh các công ty thương mại điện tử tuyển dụng việc làm.
Phóng viên tiểu mục Thành phố An toàn đã vào những nhóm kín.
Của các đối tượng để tìm hiểu thêm về vấn đề này.
Từ thông tin Tuyền cộng tác viên.
Làm thêm trên mạng xã hội Facebook.
Người đàn ông ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được dẫn dụ vào một nhóm kín trên Zalo.
Tự xưng là công ty quảng cáo của Lazada.
Với lời hứa hẹn thù lao từ vài trăm đến hàng chục triệu một giờ.
Điều kiện là người tham gia phải cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản ngân hàng, địa chỉ nơi ở.
Và phải làm theo hướng dẫn mà các đối tượng gọi là.
Nhiệm vụ theo kiểu tăng dần số tiền.
Để được hưởng hoa hồng từ 10 đến 30.
Hậu quả là chỉ trong vòng 1 tiếng đồng hồ.
Nạn nhân đã bị mất hơn 30 triệu đồng.
cho mình trưng hoàng tiền lại thì bạn nói lắm
Cái này là combo 4 sản phẩm, mà 4 sản phẩm nhân lên là một trăm mấy chục triệu, mình nói thôi mình không theo được, cho mình xin.
Từ thông tin tin nhắn rác ngẫu nhiên mà phóng viên.
Và chắc hẳn nhiều người đã từng nhận được với nội dung:
Tiki cần tuyển nhân viên làm việc tại nhà.
Chúng tôi đã liên hệ theo chỉ dẫn.
Và được một người tên Thiên Hân giới thiệu vào.
Group Zalo có tên thành viên mới.
Tại đây gần 200 người liên tục trao đổi qua lại.
Và gửi hình chụp giao dịch ngân hàng.
Khoe tiền hoa hồng nhận được.
Để tham gia nhiệm vụ.
Người dùng sẽ phải cài.
Đặt một ứng dụng có tên DSC.
Và nạp tiền vào đây.
Làm theo hướng dẫn sẽ tới một đường link.
Hiển thị chữ Trung Quốc, yêu cầu tải về.
Một hồ sơ cấu hình và yêu cầu.
Truy cập vào hệ thống của điện thoại di động.
Chuyên gia cho rằng.
Việc cho phép ứng dụng không đáng tin cậy.
Truy cập vào điện thoại người dùng.
Sẽ dẫn tới nguy cơ bị đánh cắp thông tin cá nhân.
Danh bạ, tài khoản ngân hàng.
Tài khoản mạng xã hội để các đối tượng.
Phục vụ vào mục đích xấu.
Khuyến cáo tới người dân.
Hết sức cảnh giác trước loại tội phạm này.
Không được truy cập các đường link lạ.
Không cung cấp các thông tin cá nhân.
Như tài khoản ngân hàng, mã OTP, mật khẩu.
Để tránh bị kẻ gian sử dụng.
Chiếm đoạt tài sản, định kỳ thay đổi.
Và sử dụng mật khẩu mạnh để.
Đăng nhập tài khoản ngân hàng, nhất là.
Internet banking, mobile banking.
Có biện pháp quản lý, bảo mật các thông tin quan trọng trên.
Một điều dễ nhận thấy.
Của dấu hiệu lừa đảo đó là.
Trên nhóm làm nhiệm vụ của các đối tượng.
Người chơi hỏi về việc bị lừa đảo.
Hay gửi những đường link cảnh báo lừa đảo.
Sẽ bị cho ra khỏi nhóm.
Và khi chiếm đoạt tiền xong.
Các đối tượng lập tức khóa tài khoản, cắt liên lạc.
Thì Tiki cũng có nhận được rất là nhiều phản hồi
hoặc là phản ánh của khách hàng.
Cũng như là người tiêu dùng.
Về các tin nhắn tuyển dụng về việc nhẹ lương cao nè.
Làm cộng tác viên đặt đơn hàng ảo.
Để mà nhận được một số tiền hoa hồng.
Tương đương khoảng từ 10 đến 15% cho mỗi đơn hàng.
Tiki cũng đã có nhiều lần.
Đưa ra các cảnh báo trên các phương tiện truyền thông.
Đại chúng cũng như là các kênh truyền thông.
Chính thức từ Tiki.
Do đó thì Tiki khẳng định một lần đây nữa.
Một lần nữa thì đây không phải là.
Một cái hình thức tuyển dụng từ Tiki.
Mà chính là một hình thức giả mạo.
Hoặc lợi dụng tín dụng.
Thực tế, nhiều người vì muốn kiếm thêm thu nhập.
Đã trở thành con mồi cho các đối tượng xấu lợi dụng.
Thời gian qua, cơ quan chức năng.
Cũng đã nhận được rất nhiều thông tin trình báo.
Của người dân về việc họ bị lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản khi tham gia cộng tác viên bán hàng.
Tiểu mục Thành phố An toàn.
Khuyến cáo quý vị và các bạn.
Cần nâng cao cảnh giác, chia sẻ và cảnh báo.
Người thân, bạn bè về phương thức.
Lừa đảo qua không gian mạng.
Lừa đảo tuyển dụng việc làm để tránh bị sập bẫy.
Của các đối tượng.